Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang có buổi gặp mặt đoàn đại biểu doanh nghiệp nhỏ và vừa tiêu biểu.
Phát biểu trước các doanh nghiệp nhỏ và vừa tiêu biểu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo và có nhiều chủ trương, chính sách.
Khuyến khích phát triển, phát huy vai trò của doanh nhân, doanh nghiệp trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn thách thức do khủng hoảng kinh tế, tài chính thế giới và những khó khăn nội tại của nền kinh tế.
Nhưng các doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn khẳng định vị trí, vai trò của mình trong nền kinh tế quốc dân.
Đã trở thành lớn mạnh về mọi mặt, tạo ra hàng triệu việc làm, tích cực tham gia các hoạt động bảo đảm an sinh xã hội.
Đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa đã từng bước nâng cao uy tín, chất lượng thương hiệu sản phẩm, dịch vụ.
Thương hiệu doanh nghiệp, cạnh tranh với sản phẩm dịch vụ nước ngoài, liên kết chặt chẽ với các doanh nghiệp lớn ở trong và ngoài nước.
Để tham gia có hiệu quả vào các chuỗi giá trị ngành hàng và các chuỗi giá trị toàn cầu.
Góp phần quảng bá hình ảnh và nâng cao vị thế của doanh nghiệp Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong bối cảnh Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng với kinh tế thế giới đã mở ra nhiều cơ hội thuận lợi.
Nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức cho Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Chính vì vậy, Chủ tịch nước yêu cầu các doanh nghiệp Việt Nam cần nâng cao nhận thức, hiểu biết về hội nhập quốc tế.
Để phát huy nội lực và lợi thế so sánh, tranh thủ ngoại lực, nguồn vốn, công nghệ mới, kinh nghiệm quản lý tiên tiến.
Không ngừng nâng cao khả năng cạnh tranh của hàng hóa, dịch vụ.

Năng lực quản trị và cạnh tranh để làm sao tức là thắng trên sân bạn mà không thua trên sân nhà.
Phấn đấu để có nhiều thương hiệu sản phẩm và dịch vụ theo tiêu chuẩn quốc tế.
Để chúng ta tham gia một cách có hiệu quả vào các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Để góp phần chấn hưng đất nước của chúng ta và quảng bá hình ảnh của Việt Nam.
Đến cộng đồng doanh nghiệp và các nhà đầu tư cũng như bạn bè quốc tế.
Đó là mong muốn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Và tôi cũng nghĩ rằng đây cũng là cái mục tiêu phấn đấu và cái là cũng mong muốn của các doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Để Việt Nam trở thành một quốc gia hùng cường, thịnh vượng.
Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn cộng đồng các doanh nhân, doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, tinh thần lập thân lập nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Nỗ lực phấn đấu giành được nhiều kết quả, thành tích sản xuất.
Kinh doanh to lớn hơn nữa, góp phần nhiều hơn vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.